Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Huỳnh Hữu Đan.
Thủ phạm gây ra vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại một quán karaoke nằm trên đường Huy Cận.
Phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó là nhân viên của quán karaoke nên vào dạng sáng ngày hôm qua.
Sau khi quán karaoke này đóng cửa, Đan đã đột nhập từ ô cửa thông gió ở tầng trên cùng.
Dùng áo quần chuẩn bị sẵn che tất cả các camera của quán và lẻn vào quầy lễ tân.
Phá khóa tủ đựng tiền, lấy đi hơn 200 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Sau hơn 4 giờ vào cuộc điều tra, công an quận Hải Châu đã bắt giữ Đan tại phòng trọ.
Thu giữ tại chỗ hơn 200 triệu đồng, 4 đô la Mỹ và một số vật chứng có liên quan.